Tại phủ Chủ tịch, Đại sứ Hà Lan Albert Ackermann, Đại sứ Bỉ Paul Jensen, Đại sứ Đan Mạch Kim Holund Christensen.
Trình quốc thư lên quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. Sau lễ trình quốc thư, quyền Chủ tịch nước lần lượt tiếp các đại sứ.
Tại buổi tiếp đại sứ Hà Lan Elsbeth Akkerman, quyền Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn trân trọng tình cảm của nhân dân Hà Lan dành cho Việt Nam.
Đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả để đưa khuôn khổ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Đồng thời mong muốn hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực phát triển bền vững.
Đại sứ Hà Lan Elsbeth Akkerman cho rằng hai nước có nhiều điểm tương đồng như có nền nông nghiệp phát triển.
Quan tâm đến việc quản lý nguồn nước và phát triển bền vững, nhấn mạnh đây là những lĩnh vực hợp tác quan trọng giữa hai nước trong thời gian tới.
Tiếp đại sứ Bỉ, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị ngài đại sứ trong nhiệm kỳ của mình phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan của Việt Nam.
Tăng cường trao đổi đoàn giữa hai nước, đặc biệt là các chuyến thăm cấp cao.
Quyền Chủ tịch nước mong muốn Bỉ tạo điều kiện để doanh nghiệp hai nước gặp gỡ, trao đổi, tìm kiếm cơ hội.
Đại sứ Bỉ Paul Jensen cho biết Bỉ ủng hộ Việt Nam ký EVFTA, cho rằng khi hiệp định được ký kết sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Khẳng định trong nhiệm kỳ của mình sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Tiếp đại sứ Đan Mạch, quyền Chủ tịch nước vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Đan Mạch thời gian qua phát triển rất tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Quyền Chủ tịch nước mong muốn ngài đại sứ sẽ có nhiều đóng góp thiết thực vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Đại sứ Đan Mạch Kim Holund Christensen cho biết, hiện có nhiều công ty của Đan Mạch mong muốn sang Việt Nam tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư.
Nhấn mạnh ưu tiên lớn nhất trong nhiệm kỳ của mình sẽ thúc đẩy các chuyến thăm giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, giữa các doanh nghiệp và giao lưu nhân dân.